Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ hội Vu Lan báo hiếu Ngũ Hành Sơn năm 2000.
Lễ hội được tổ chức với nhiều chương trình mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, thu hút hàng nghìn người dân địa phương và du khách tham dự.
Lễ hội diễn ra trong hai ngày 11 và 12 với nhiều hoạt động được tổ chức theo nghi thức truyền thống, trang trọng như lễ thỉnh anh linh anh hùng liệt sĩ.
Trao học bổng cho học sinh nghèo, thả bong bóng vì hòa bình, lễ đắp hoa đăng cầu quốc thái dân an.
Lễ hội Vu Lan báo hiếu Ngũ Hành Sơn được tổ chức năm nay là nét sinh hoạt văn hóa cộng đồng, góp phần giữ gìn, thừa kế và phát huy di sản văn hóa dân gian.
Qua đó thu hút du khách trong và ngoài nước đến với danh thắng Ngũ Hành Sơn.
Trước đó, Ngũ Hành Sơn được Thủ tướng Chính phủ ký quyết định công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.